Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án lập quỹ trái phép xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Liên hợp Lọc Hóa dầu Nghi Sơn.
Ba bị cáo hầu tòa gồm Trần Khắc Hiệp, nguyên trưởng ban quản lý dự án Nghi Sơn, Lê Xuân Hoàng, nguyên kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán ban quản lý dự án Nghi Sơn và Nguyễn Mạnh Tấn, nguyên nhân viên phòng tài chính kế toán ban quản lý dự án Nghi Sơn.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến năm 2015, các bị cáo đã sử dụng tổng số tiền 1.600 tỷ đồng và 50 tỷ đồng từ nguồn do PVN cấp để gửi tại hai ngân hàng, lấy chênh lệch lãi suất hơn 20 tỷ đồng ngoài sổ sách để sử dụng chi tiêu, gây thiệt hại cho PVN.
Trước khi khởi tố vụ án, Trần Khắc Hiệp đã nộp 7,4 tỷ đồng để khắc phục một phần hậu quả. Liên quan.
Tới vụ án còn có bị can khác là Tôn Anh Thi đã chủ động khắc phục toàn bộ số tiền hơn 1,1 tỷ đồng nên được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao quyết định đình chỉ miễn trách nhiệm hình sự.